Thưa quý vị, mới đây trước diễn biến dịch cam go, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã nhấn mạnh 5 bài học kinh nghiệm lớn.
Đồng thời yêu cầu tiếp tục tập trung phòng chống dịch COVID-19, không để khủng hoảng y tế đổ vỡ, quá tải hệ thống y tế.
Phát động chiến dịch tiêm chủng mùa xuân để thần tốc hơn nữa về tốc độ bao phủ vaccine.
Làm sớm, làm ngay, làm khẩn trương việc nâng cao năng lực y tế dự phòng, y tế cơ sở.
Thủ tướng một lần nữa nhấn mạnh, nếu thiếu vaccine thì Bộ trưởng Bộ Y tế sẽ chịu trách nhiệm trước Đảng, Nhà nước, Chính phủ và nhân dân.
Nếu đủ vaccine mà không đạt mục tiêu tiêm chủng đã đề ra thì Chủ tịch UBND các tỉnh, thành phố phải chịu trách nhiệm.
Nghiên cứu việc tiêm mũi 4, khẩn trương nghiên cứu, tham khảo kinh nghiệm quốc tế về việc tiêm cho trẻ em từ 5 tuổi.
Quyết tâm mở cửa trường học an toàn trong thời gian sớm nhất.
Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Y tế và các địa phương làm sớm, làm ngay, làm khẩn trương việc nâng cao năng lực y tế dự phòng, y tế cơ sở.
Ngay sau khi chương trình tổng thể phòng chống dịch và chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội được ban hành.
Phải phân công nhiệm vụ cụ thể, xây dựng lộ trình, nhiệm vụ, giải pháp từng tháng, từng quý, từng năm để hoàn thành nhiệm vụ này.
Thủ tướng nhấn mạnh, các biện pháp phòng chống dịch dứt khoát phải được thực hiện thống nhất trên toàn quốc.
Nhưng linh hoạt trong phạm vi nhất định.
Các địa phương nếu áp dụng các biện pháp khác hoặc cao hơn quy định chung thì phải báo cáo.
Ông cũng lưu ý không được ngăn sông cấm chợ, cản trở di chuyển của người dân, đồng thời thực hiện nghiêm 5K, nhất là với các phương tiện giao thông công cộng.
Nhân dịp này, Thủ tướng yêu cầu phát động chiến dịch tiêm chủng mùa xuân từ ngày 1 tháng 2 đến ngày 28 tháng 2 để đạt mục tiêu đề ra.
Thông tin tiếp theo.
Có lẽ là vấn đề khiến cho nhiều người quan tâm và theo dõi hơn cả.
Nếu quý vị cảm thấy 2 triệu ca nhiễm, trong đó có trên 36.000 ca tử vong là con số vô cùng khủng khiếp được thống kê cho đến thời điểm này.
85% số ca tử vong do COVID-19 chưa tiêm vaccine sẽ giúp bạn cảm thấy yên tâm hơn khi đã tiêm ngừa ít nhất là hai mũi vaccine.
Theo thống kê của Cục Quản lý Khám chữa bệnh, đến cuối tháng 12 năm 2021.
Gần 48% ca tử vong là người có bệnh nền trên 65 tuổi, hơn 36% là người từ 50 đến 56 tuổi, nhóm 18 đến 49 tuổi là hơn 15% và nhóm từ 0 đến 17 tuổi là 0,.
Các địa phương đã tập trung bảo vệ nhóm nguy cơ, phân loại, sàng lọc F0, sử dụng thuốc kháng virus sớm cho F0 có nguy cơ cao và rất cao, kể cả khi chưa có triệu chứng.
Nhờ đó số ca tử vong giảm.
Đặc biệt, thành phố Hồ Chí Minh giảm còn dưới 20 ca mỗi ngày.
Song Bộ Y tế đánh giá tỷ lệ tử vong vẫn ở mức cao.
Nhiều địa phương chưa triển khai sát với hướng dẫn phân loại nguy cơ đối với F, dẫn đến F nguy cơ cao và rất cao phải điều trị tại nhà.
Một số chưa được can thiệp kịp thời.
Một số địa phương gặp khó khăn về nhân lực điều trị F nặng.
F tầng 3 cao nhất trong mô hình tháp 3 tầng, đến viện muộn vì tự điều trị tại nhà, không khai báo y tế địa phương.
Một số được chuyển tầng điều trị muộn do công tác điều phối chưa hợp lý.
Nhiều cơ sở y tế lại chưa đủ năng lực thu dung điều trị khi số F0 nặng tăng cao, chưa tăng cường được năng lực hồi sức tích cực.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long nhận định, chưa thể kiểm soát hoàn toàn COVID-19 trong năm 2021.
Biến chủng mới xuất hiện khiến cho dịch bệnh diễn biến phức tạp hơn và khó lường hơn.
Số ca nhiễm mới có thể tăng nhanh ngay cả khi đã tiêm vaccine.
Do tốc độ lây nhiễm của Omicron cao gấp 7 lần trong nhóm chưa tiêm và gấp 3 lần với nhóm đã tiêm chủng đầy đủ.
Do đó, ngành y tế tiếp tục là lực lượng nòng cốt cùng với các lực lượng tuyến đầu khác trong phòng chống dịch COVID-19.
Bộ Y tế đặt ra 5 nhiệm vụ trong năm mới, trong đó ưu tiên đầu tiên là phòng chống COVID-19 để phục hồi kinh tế xã hội.
Đặc biệt, tập trung năng lực điều trị nhằm làm giảm nguy cơ chuyển nặng và tử vong.
Sẵn sàng trạm y tế lưu động ở các địa bàn.
Dịch diễn biến phức tạp, cung ứng đầy đủ thuốc, thiết bị, vật tư y tế cho điều trị.
Không để tình trạng F không tiếp cận được y tế, không được phát thuốc và theo dõi sức khỏe.
Ngay sau đây là tình hình tin tức COVID-19 trên thế giới.
Quý vị hãy lạc quan lên vì ít nhất số ca nhiễm của chúng ta vẫn đang trong tầm kiểm soát.
Kể cả khi Tây Ban Nha, Bồ Đào Nha và Anh có số ca mắc mới đứng thứ ba, thứ tư trên thế giới.
Thì các nước này cũng đang xem xét bình thường hóa việc đối phó.
Với dịch covid mười chín.
Ý tưởng của họ là chuyển từ chế độ xử lý khủng hoảng sang chế độ kiểm soát dịch bệnh.
Tiếp cận virus corona giống như cách đối phó với bệnh cúm hoặc là bệnh sởi.
Điều đó có nghĩa là họ cần chấp nhận rằng lây nhiễm sẽ xảy ra.
Và họ phải chăm sóc cho những người có nguy cơ và bị biến chứng.
Thủ tướng trung tả của Tây Ban Nha Pedro Sanchez cũng muốn Liên minh châu Âu.
Xem xét thực hiện những thay đổi như vậy do biến thể Omicron hiện tại.
Dù lây lan nhanh hơn, nhưng độ nguy hiểm lại giảm đi.
Hơn 80% dân số Tây Ban Nha đã được tiêm liều vaccine kép.
Và các nhà chức trách đang tập trung vào việc tăng cường khả năng miễn dịch của người lớn.
Với liều vaccine thứ ba.
Nhiều quốc gia rung chuyển bởi số ca nhiễm Omicron kỷ lục.
Đã từ bỏ việc xét nghiệm ồ ạt và cắt giảm thời gian cách ly.
Đặc biệt là đối với những người không có nhiều triệu chứng hoặc triệu chứng chỉ như cảm lạnh.
Kể từ đầu năm, các lớp học ở nhiều trường học.
Ở Tây Ban Nha chỉ dừng lại nếu các vụ bùng dịch lớn xảy ra.
Thay vì phát hiện một ca nhiễm đầu tiên như trước đây.
Tại Bồ Đào Nha, với một trong những quốc gia có tỷ lệ tiêm chủng cao nhất thế giới.
Tổng thống Marcelo Rebelo de Sousa đã tuyên bố trong bài phát biểu năm mới rằng.
Đất nước đã chuyển sang một giai đoạn khác.
Còn tại Vương quốc Anh, việc đeo khẩu trang ở những nơi công cộng.
Và hộ chiếu COVID-19 sẽ bị loại bỏ vào ngày 26 tháng 1.
Thủ tướng Boris Johnson thông báo hôm thứ Tư.
Và nói rằng làn sóng COVID-19 mới nhất đã lên đến đỉnh điểm trên toàn quốc.
Yêu cầu cách ly những người bị nhiễm trong 5 ngày vẫn được áp dụng.
Nhưng ông Johnson cho biết sẽ tìm cách loại bỏ quy định này trong thời gian tới.
nếu dữ liệu về virus corona tiếp tục được cải thiện.
Số liệu thống kê chính thức cho thấy 95% dân số Anh đã phát triển kháng thể.
Chống lại COVID-19 do nhiễm bệnh hoặc được tiêm chủng.
Tuy nhiên, Tổ chức Y tế Thế giới.
WHO nói rằng còn quá sớm để xem xét thực hiện bất kỳ một sự thay đổi tức thời nào.
Tổ chức này chưa có các tiêu chí xác định rõ ràng để tuyên bố COVID-19 là một căn bệnh đặc hữu.
Nhưng các chuyên gia của tổ chức này trước đó đã nói rằng sự thay đổi cách tiếp cận.
Chỉ có thể diễn ra khi virus dễ dự đoán hơn và không có các đợt bùng phát kéo dài.
Tiến sĩ Michael Ryan, giám đốc phụ trách xử lý các tình huống khẩn cấp của WHO cho biết.
Đó là một nhận định chủ quan, bởi không chỉ là vấn đề về số lượng ca nhiễm.
Đó còn là vấn đề về mức độ nghiêm trọng và về tác động của dịch bệnh.
Hiện chưa rõ chiến lược coi COVID-19 là một bệnh đặc hữu sẽ cùng tồn tại với cách tiếp cận.
Zero Covid được Trung Quốc và các quốc gia châu Á khác áp dụng như thế nào?
Và điều đó sẽ ảnh hưởng đến du lịch quốc tế ra sao?
Nhưng chúng ta hãy cùng chờ đợi và cầu mong COVID-19 sẽ thực sự kết thúc vào năm nay.

Những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng, trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục những thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và các cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe và bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những tin tức COVID-19 tiếp theo.